Lực lượng chức năng tỉnh Bình Thuận đã phát hiện 4 người mang quốc tịch Trung Quốc không có giấy tờ tùy thân.
Đang lẫn trốn phía sau những thùng xốp trên một xe khách chạy hướng Bắc Nam.
Tổ cơ động liên ngành huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận đã kiểm tra xe khách biển kiểm soát 51B 9.
lưu thông hướng Ninh Thuận vào thành phố Hồ Chí Minh.
Trên xe có 5 hành khách đã tiến hành khai báo y tế tại chốt kiểm dịch xã Vĩnh Hảo, huyện Tuy Phong.
Tuy nhiên, khi lực lượng chức năng tiếp tục kiểm tra trên xe thì phát hiện bốn người Trung Quốc.
Đang trốn phía sau những thùng xốp, không có giấy tờ tùy thân.
Nên tổ công tác đã tiến hành bàn giao phương tiện hành khách cho công an huyện Tuy Phong để làm rõ.
Tại cơ quan công an, tài xế Dương Xuân Nam, sinh năm 1990, trú tại tỉnh Hà Tĩnh khai nhận.
Chở số hành khách trên từ huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa vào tỉnh Đồng Nai với giá từ 600 đến 700 ngàn đồng mỗi người.
Riêng đối với bốn người Trung Quốc trên, Dương thỏa thuận số tiền là 13 triệu đồng khi đưa đến địa phận tỉnh Đồng Nai.
Hiện nay tình hình dịch Covid-19 tại Bình Thuận nói riêng và cả nước nói chung đang diễn biến hết sức phức tạp.
Tại huyện Tuy Phong qua xét nghiệm cộng đồng đã phát hiện 24 ca dương tính.
Chính quyền đang nỗ lực dập dịch khoanh vùng, không để lây lan dịch bệnh.
Việc phát hiện các trường hợp như trên góp phần kiểm soát các nguy cơ lây lan dịch bệnh phức tạp.